Bão Noru có diễn biến rất nhanh và được tiếp thêm nhiều năng lượng khi vào Biển Đông nên sẽ rất nguy hiểm.
Trước diễn biến này, chiều ngày 25 tháng 9, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành chủ trì cuộc họp của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai với các địa phương vùng ảnh hưởng nhằm chủ động ứng phó.
Trong đó đặc biệt là việc đảm bảo an toàn tàu thuyền và sơ tán người dân trước khi bão đổ bộ vào đất liền.
Theo Tổng cục Khí tượng Thủy văn, bão Noru là cơn bão mạnh nhất trong 5 năm trở lại đây và là một trong những cơn bão mạnh nhất trong vòng 20 năm trở lại đây ảnh hưởng đến Trung Trung Bộ.
Tương đương với cơn bão số 6 Sangsane tháng 9 năm 2006, bão số 9 Ketsana tháng 10 năm 2009 và bão số 9 Molave tháng 10 năm 2010.
Những cơn bão đã từng gây rất nhiều thiệt hại về người và tài sản.